Thưa quý vị, nhiều ngân hàng tăng cao kế hoạch lợi nhuận trong bối cảnh dòng vốn ngân hàng đưa ra nền kinh tế tăng trở lại.
Với nguồn thu hạn chế, nhu cầu thị trường cao, giá nhà tại Hà Nội tiếp tục giữ đà tăng mạnh.
Quý vị đang theo dõi nhịp sống kinh tế và ngay sau đây là các tin tức thị trường.
Mặc dù mới xuất khẩu từ tháng 9 năm 2022 nhưng sầu riêng Việt Nam đã chiếm được 31,8% thị phần tại thị trường Trung Quốc.
Và chỉ đứng sau Thái Lan chiếm 68% thị phần.
Nghị định thư yêu cầu về việc kiểm dịch thực vật đối với sầu riêng tươi của Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc được ký kết.
Đã tạo ra cơ hội để tổ chức phát triển ngành hàng sầu riêng Việt Nam theo hướng hiện đại, chất lượng, an toàn và bền vững.
Theo Cục Bảo vệ thực vật, thời gian tới, việc mở cửa thành công cho sản phẩm sầu riêng đông lạnh vào thị trường Trung Quốc.
Sẽ tạo ra một bước tiến quan trọng cho ngành hàng sầu riêng Việt Nam.
Đến nay, Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã phê duyệt cho Việt Nam 708 mã số vùng trồng và 168 mã số cơ sở đóng gói sầu riêng.
Tháng 3 năm nay, Việt Nam xuất khẩu 55.000 tấn hạt điều trị giá 289 triệu đô la Mỹ, gấp đôi so với tháng trước.
Lũy kế quý 1 năm 2024, xuất khẩu hạt điều đạt 147.000 tấn, trị giá 782 triệu đô la Mỹ, lần lượt tăng 32% và 20,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Số liệu vừa được Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương công bố cho thấy, Việt Nam xuất khẩu chủ yếu hạt điều.
W320, điều trắng loại 320 hạt và W240 loại 240 hạt, tỷ trọng chiếm 56,71% tổng lượng hạt điều xuất khẩu.
Do đó, tăng trưởng xuất khẩu hạt điều đã tác động tích cực lên hoạt động của ngành.
Về thị trường, Hoa Kỳ là thị trường nhập khẩu hạt điều của Việt Nam lớn nhất, còn Trung Quốc nổi lên là thị trường tích cực mua hạt điều của Việt Nam.
Năm ngoái, xuất khẩu điều đạt kỷ lục 3,64 tỷ đô la Mỹ, vượt 18% kế hoạch.
Dự báo năm nay, ngành điều còn nhiều dư địa tăng trưởng xuất khẩu và có thể cán đích 4 tỷ đô la Mỹ.
Hưởng ứng tháng bảo vệ môi trường, Sài Gòn Co-op cùng nhiều doanh nghiệp ngành tiêu dùng triển khai chương trình giảm giá đến 50%.
Cho các ngành hàng bán sản phẩm thân thiện với môi trường.
Coopmart giảm giá trực tiếp đến 30% các sản phẩm organic thân thiện với môi trường như ngũ cốc, gạo lứt từ 71.500 đồng còn 48.000 đồng một gói.
Sữa yến mạch TH True OAT từ 45.200 đồng còn 35.500 đồng một lốc và các sản phẩm may mặc.
Không chỉ đồ gia dụng, các siêu thị cũng giảm giá sâu các mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Rau củ quả đạt chuẩn Global Gap hay sản phẩm có thành phần gần gũi với thiên nhiên, bao bì có thể tái chế và đồ gia dụng tiết kiệm điện năng kèm theo quà tặng hấp dẫn.
Một báo cáo của PricewaterhouseCoopers về thói quen tiêu dùng năm 2023 đã chỉ ra, người tiêu dùng quan tâm nhiều hơn về môi trường.
Hơn 47% người tham gia khảo sát cho biết họ ưu tiên sử dụng các sản phẩm có thể tự phân hủy.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng có 8 lần tăng.
6 lần giảm.
Dù vậy, từ kỳ điều hành ngày 23 tháng 10 năm ngoái đến nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính liên tục không chi sử dụng quỹ bình ổn.
Nhiều chuyên gia cho rằng quỹ bình ổn giá xăng dầu không giúp bình ổn giá, do đó nên bỏ để điều hành bằng công cụ thuế, phí và dự trữ.
Hiện số dư trên quỹ này hơn 6.655 tỷ đồng tính đến cuối năm 2023, tăng hơn 2.000 tỷ đồng so với năm trước, theo Bộ Tài chính.
Tuy nhiên, quỹ lại không được đưa ra sử dụng do chênh lệch giữa giá cơ sở kỳ công bố liền kề nhau đều dưới 7%.
Hiện nguyên tắc chi quỹ bình ổn không đảm bảo mục tiêu, thiếu căn cứ quy định khi nào trích, xả quỹ.
Do đó, cơ quan quản lý cần có phương án điều hành linh hoạt, phù hợp thực tế hơn.
Đặc biệt từ năm 2021 đến nay, quỹ có nhiều bất cập do biên độ tăng giảm cao, trong khi mức bù hay trích quá thấp nên không phát huy tác dụng.
Do đó cần xem xét bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Trước thực trạng thiếu máy bay để khai thác, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng có giải pháp bổ sung máy bay, không để tăng giá vé máy bay trái quy định. Nhằm hạn